Nhóm thiện nguyện ở Huế đã khai trương 3 máy phát gạo miễn phí để hỗ trợ cho người dân.
Chung tay đẩy lùi bệnh dịch COVID-19.
Ba máy phát gạo miễn phí này được đặt ở ba địa điểm là 28 Nguyễn Tri Phương.
Trung tâm thi đấu thể dục thể thao của tỉnh và trường cao đẳng công nghiệp Huế.
Mỗi lần nhấn nút thì trong khoảng 30 giây, máy sẽ tự động bơm xuống 2 kg gạo.
Nhóm thiện nguyện này mong muốn những chiếc máy sẽ huy động được sự hỗ trợ bằng gạo của các nhà hảo tâm.
Giúp cho những người thực sự khó khăn vượt qua thời điểm này.
Và đến nay thì nhóm đã nhận được sự ủng hộ là hơn 40 tấn gạo.